Tính đến 18 giờ chiều nay, Bộ Y tế thông báo đã có thêm 4 ca mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta đến nay lên 249 ca. Trong đó thì có 156 người từ nước ngoài chiếm 62,6%, 93 người lây nhiễm thứ phát, trong đó 63 người thuộc ổ dịch nội địa.